Thưa quý vị, mỗi ngày chúng ta đều đang dễ dàng thải bỏ đi rất nhiều vật dụng và đơn thuần coi chúng là rác.
Thế nhưng với anh Nguyễn Văn Thơ, những đồ dùng bỏ đi đều có thể tái chế và mang một công dụng khác.
Và chỉ từ suy nghĩ ấy, anh Thơ đã thu gom rất nhiều đồ dùng cũ, hỏng để rồi xây dựng nên một không gian tái chế rất đặc biệt.
Đó chính là quán cà phê tái chế có tên gọi là Hidden Gem.
Khi mà quán ra đời thì đối với một cái ý nghĩa là muốn truyền tải cái thông điệp đến mọi người về việc bảo vệ môi trường.
Tôi thấy rác thải rất là nhiều và tôi thấy là ở khắp mọi nơi, và nếu như chúng ta biết vận dụng và muốn biết khai thác thì rác thải nó trở thành một cái nguồn tài nguyên rất là lớn.
Thay vì việc vứt ra ngoài môi trường tạo ra một cái áp lực rất là lớn cho môi trường.
Thì chúng ta có thể.
Tái sử dụng và tái chế nó.
Hidden Gem có nghĩa là viên ngọc ẩn.
Và ở đây tôi với cái truyền tải cái thông điệp là tôi tìm thấy những cái viên ngọc ẩn trong rác.
Tại quán Hidden Gem thì có hàng ngàn các vật dụng làm được từ đồ tái chế.
Nhưng các chai nhựa thì có khoảng 3.500 chai.
Rồi tất cả các chất liệu từ nhôm, đồng, sắt vụn.
Tất cả các chất liệu có thể tìm thấy ở đây.
Là sợi thủy tinh này, composite này, nhựa này, gỗ này, rồi thủy tinh, rồi sành sứ, tất cả mọi thứ.
Bởi vì bà nội tôi có dạy một câu mà tôi rất là nhớ là trước khi mình vứt đi một cái gì đấy thì mình nên xem xét nó kỹ.
Có khi mà mình tìm thấy những cái giá trị của nó.
Tức là cũng muốn con cái là không muốn vứt đi.
Trước khi mà tôi còn nhỏ thì tôi mới nhớ là nếu như mình xem xét kỹ.
Thì mình có khi nó chỉ có một cái giá trị nhất định nào đấy.
Thế thì chính vì thế nên là tôi thấy là tất cả mọi thứ đều có thể tái chế được.
Những cái vật dụng ở đây nó hoàn toàn do ngẫu hứng và tôi làm ra.
Khi làm ra cái quán cà phê này từ các rác thải thì đối với tôi là điều khó khăn nhất.
Đấy là vượt qua chính mình.
Có những thứ mà nếu như mình dễ dãi một chút là mình sẽ đi lệch hướng.
Có những cái khó khăn mình bắt buộc mình phải vượt qua.
Mang các cái rác thải vào nó rất là bẩn.
Và khi mà nó bẩn như vậy thì điều cơ bản nhất là mình phải làm sao để truyền tải thông điệp.
Thì mình phải khó khăn.
Mình cảm thấy cái sứ mệnh mình muốn làm cho môi trường thì mình phải làm.
Chứ mình không thể bỏ cuộc được.
Thứ hai là lúc mà giai đoạn đầu làm tôi làm cái này.
Mọi người nghĩ tôi bị điên.
Tôi đang làm có một công việc tốt.
Rồi tôi nghỉ việc.
Và tôi đi nhặt rác.
Và tôi làm ra cái quán này.
Có người thì gọi là thơ đồng nát.
Có người gọi là thơ điên.
Đấy nó làm sao.
Có vấn đề gì đấy.
Thậm chí là những người thân nhất của mình.
Nhưng mà mình cũng không, mình không trách mọi người về cái đấy.
Bởi vì mình điều quan trọng nhất là mình biết mình đang làm gì.
Và sứ mệnh của mình đặt ở đâu.
Thì tôi cũng chỉ cười thôi.
Nhưng mà mọi người bây giờ thấy là một cái điều rất là tuyệt vời.
Thậm chí là bố mẹ tôi cũng không hiểu lúc mà giai đoạn đầu.
Những người sinh thành ra mình còn không hiểu.
Có những cái câu hỏi là tại sao con lại nghỉ việc.
Tại sao lại như thế?
Tại sao lại làm những cái này việc này.
Thế thì mọi người sau đó thì hưởng ứng.
Sau đó thì mình nhìn thấy là những cái thành quả mình làm ra.
Và đặc biệt bố tôi khi lúc mà tôi làm ấy.
Thì ông có ra thăm mấy lần.
Thì thấy những cái đồ mà không ngờ con mình lại làm được những cái đồ như thế này.
Thì cũng rất là.
Sau đó thì bố tôi cũng nhanh chóng và hưởng ứng.
Và động viên rất là nhiều từ phía gia đình và bạn bè nữa.
Tôi cũng là người đầu tiên.
Mà nghĩ ra cái cách mà vẽ trên chai nhựa thay vì chai thủy tinh.
Thì ở dưới đây có một số cái đèn từ các chai nhựa đấy.
Và chai thủy tinh thì khi mà họ nhìn thấy những cái điều đấy.
Thì một số các công ty du lịch ấy.
Họ thấy tôi có cái ý tưởng đấy.
Họ rất là thích.
Và họ giới thiệu với du khách của họ.
Và khách du lịch châu Âu thì họ rất là thích.
Cái là có những cái buổi mà có ý nghĩa.
Cho việc là chuyến đi của họ.
Và họ muốn lan tỏa cái việc bảo vệ môi trường đấy.
Và hướng tới các khách du lịch của họ cũng đi theo cái hướng là du lịch xanh.
Trước kia thì tôi có dạy một nhóm 7 người nước ngoài.
Sau đó tôi dạy một nhóm 8 người.
Và lần này là 23 người.
Chia làm 5 team.
Tất cả mọi người đều rất là hào hứng.
Và họ cảm thấy rất là ý nghĩa.
Và họ vô cùng vui, vui sướng.
Khi mà tham gia cái buổi workshop đấy.
Đấy là một cái mà tôi đem lại cái niềm vui nó lan tỏa và dân gian trong tôi rất là nhiều.
Và gần như mỗi lần làm như vậy tôi.
Cái quá trình chuẩn bị của tôi nó rất là nhiều.
Và tôi thấy rất là hào hứng để làm.
Tôi hy vọng là mọi người cũng quan tâm đến môi trường nhiều hơn.
Không thì ai cũng complain.
Ai cũng nói.
Cũng kêu ca phàn nàn về ô nhiễm môi trường.
Bởi bụi mịn.
Ai cũng sợ.
Sợ nhưng mà lại không có hành động để biết làm thế nào.
Chúng ta làm gì đối với nó?
Thì câu hỏi đấy thì chúng ta không làm.
Mà thay vì chúng ta cứ kêu ca phàn nàn như thế.
Mà không có một cái hành động tích cực.
Một hành động cụ thể.
Thì làm sao nó có thể thay đổi được.
chúng ta hãy học hỏi